Ngày xưa thì Bác Hồ thường ra giúp bạn mình thụt bể đập đe rồi đem đồ chơi.
Cho nên là khi bác về thăm quê thì bác có hỏi là cổ điện này có còn nữa hay không?
Con cháu có tiếp tục rèn nữa không?
Lên rèn để bà con có nông cụ mà sản xuất.
Cho nên là bây giờ ở tại di tích này thì không những là nhà của ông Nguyễn Danh Khai.
Còn nhà của ông Hoàng Xuân Tiền, một số hộ gia đình khác nữa.
Để phục dựng được ba căn nhà này, người ta đã phải dày công sưu tầm, nghiên cứu.
Thông qua tư liệu về kiểu kiến trúc thường thấy ở xã hội nông thôn Việt Nam.
Trong giai đoạn cuối thế kỷ thứ 19, đầu thế kỷ thứ 20 và qua trí nhớ của các cụ cao niên.
Các căn nhà đều có kết cấu ba gian, cột gỗ, vách nứa, lợp lá tranh.
Phía trước là rèm tre.
Tránh mưa nắng hắt vào nhà.
Mỗi công trình gồm nhà ngang và nhà bếp.
Việc phục dựng ba căn nhà hàng xóm cụ Nguyễn Sinh Sắc có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Nó thể hiện mối quan hệ hàng xóm láng giềng gắn bó.
Nhà của gia đình Bác Hồ với hàng xóm dường như không có khoảng cách mà hết sức thân tình, gần gũi.
Đây là điều rất khác biệt trong mối quan hệ xã hội ở nước ta.
Thời kỳ đó.
Chính điều này đã thể hiện phong cách sống giản dị, gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Về thăm quê Bác, từ Hoàng Trù quê ngoại cho tới làng sen quê nội.
Có lẽ điều chúng ta cảm nhận rõ rệt nhất đó là sự giản dị, mộc mạc mà chân thành trong lối sống, phong cách sống của Bác Hồ và những người thân trong dòng tộc.
Những câu chuyện.
Những hiện vật dù đã tồn tại cách đây hàng trăm năm, nhưng vẫn luôn sống động như vừa chỉ mới ngày hôm qua.
Có lẽ đó là nhờ vào cách kể chuyện, cách truyền cảm hứng, cách đưa những câu chuyện đi vào lòng người của các chị hướng dẫn viên.
Với chất giọng xứ Nghệ truyền cảm, ấm áp, cùng những tâm huyết đặt trong đó, khiến ai cũng nghẹn ngào xúc động.
Hôm nay rất là cảm ơn chị đã giúp em đi tham quan khu di tích Kim Liên.
Em đi tham quan cảm thấy rất là xúc động qua những cái lời giới thiệu và mình hiểu hơn rất là nhiều những cái câu chuyện về Bác.
Nhất là trong cái dịp mùng 2 tháng 9 du khách đến rất là đông nữa, thì em thấy gần như ai cũng rất là xúc động trước những câu chuyện đấy.
Em thấy là cái công việc của các chị nó rất là có ý nghĩa và chắc hẳn là sẽ cũng có rất là nhiều những cái kỷ niệm mà không bao giờ quên được, đúng không chị?
Đúng rồi em ạ.
Mỗi ngày tại khu di tích Kim Liên của bọn.
Chị thì đón rất là nhiều đoàn khách, chị cũng được thuyết minh cho rất là nhiều đoàn.
Mỗi một ngày thì đều có những cái kỷ niệm riêng đối với khách.
Trong đó thì có những cái kỷ niệm rất là đặc biệt, đón những cái đoàn khách cũng rất là đặc biệt mà làm cho mình rất là xúc động.
Có những người khách họ bảo là cuộc đời chú chỉ khóc có hai lần thôi.
Đó là một lần là đó là khi mẹ mất và một lần là khi bác mất.
Có một hôm thì chỉ được đón một đoàn khách.
Chỉ có chưa được 10 người đâu.
Sau khi mà chị thuyết minh xong á, thì chị thấy là trên khóe mắt của những người khách nó đọng lại những cái giọt nước mắt rất là xúc động ấy.
Chị có hỏi là các cô các chú là về đây được mấy lần rồi? Đây là lần đầu tiên hay là đã lần thứ mấy? Cháu thấy là đoàn rất là xúc động.
Thì có một chú trong đoàn đã chia sẻ rằng là chú đi về thăm quê Bác Hồ.
Cho cả con trai chú nữa.
Tại vì là con trai của chú là hy sinh ở chiến trường.
Và trong bức thư cuối cùng gửi về cho gia đình thì có nói rằng là trước lúc lên đường nhập ngũ vào Nam á, thì đã được về thăm quê bác.
Và nhất định sau khi mà đất nước hoàn toàn được thống nhất Nam Bắc một nhà thì con sẽ về thăm quê Bác lần nữa.
Quay trở lại.
Nhưng mà người con đó đã hy sinh.
Cho nên khi mà người bố mang hài cốt của con từ đất Quảng Trị về thì trên đường về đưa hài cốt của con thì đưa về đấy.
Để cho con được thăm quê bác một lần nữa trước lúc về an nghỉ tại quê nhà. quê bác lại một
Cho nên là thực ra là cái câu chuyện đó rất là xúc động.
Có lẽ với chị Bùi Bích Đảm, đó là những kỷ niệm không bao giờ quên.
Những kỷ niệm khiến chị ngày càng nhận ra giá trị của công việc mình đã lựa chọn.
Chẳng biết từ bao giờ, người ta đã gọi những hướng dẫn viên như chị Bùi Bích Đảm là những người kể chuyện về Bác Hồ.
Có lẽ vì say mê những câu chuyện về Bác, mong muốn được tìm hiểu nhiều hơn nữa về Bác.
Mà ngay từ năm 17 tuổi, chị đã quyết định thi tuyển làm người thuyết minh tại khu di tích Kim Liên.
Và niềm khát khao ấy đã trở thành hiện thực khi chị vượt qua hàng trăm thí sinh để trúng tuyển.
Đến nay, đã hơn 30 năm gắn liền cùng với công việc của một người thuyết minh viên.
Chị Đảm dường như không còn nhớ nổi mình đã đón bao nhiêu đoàn khách tới thăm.
Chỉ biết những đôi mắt đỏ hoe, những giọt nước mắt lăn trên gò má của du khách khi nghe chuyện về bác, về gia đình bác.
Là động lực để chị thêm yêu nghề, thêm tâm huyết trong công việc.
Lát nữa về làng sen sẽ có hướng dẫn thuyết minh địa điểm nên em sẽ chia tay với đoàn tại đây. Xin được kính chúc các chị luôn sức khỏe, hạnh phúc và có một chuyến tham quan thật đầy ý nghĩa trên quê bác. Ao ước được về quê Bác rất là lâu rồi.

Mình cũng đi nhiều nơi nhưng mà hôm nay thì mới được có cơ hội được về thăm quê Bác.
Điểm dừng chân đầu tiên của đoàn mình ấy là vào quê ngoại Bác.
Vào đến cổng thôi đã thấy rưng rưng rồi.
Thế mà khi nghe cô hướng dẫn viên cô ấy giới thiệu ấy thì mình rất là cảm động.
Thấy cuộc sống của bác, bác thì tuy là một vị cha già của dân tộc.
Nhưng mà cuộc sống rất là đơn sơ giản dị.
Trước đây thì rất là túng thiếu như thế nhưng mà bác cũng cảm động lắm ấy.
Không nói được gì nữa.
Nghe lúc cô hướng dẫn viên cô giới thiệu thì cứ khóc thôi.
Thế mà trong lòng thì lát nữa sang quân đội của bác nữa thì không biết là như thế nào nữa.
Rất là cảm động ấy.
Ngày xưa thì đi học thì cũng đã được nghe, được học những cái bài thơ, bài ca rồi bài hát về Bác.

Đến bây giờ thì đúng là mắt được nhìn thấy thực tế như này thì đúng là vẫn nguyên si như thế.
Vẫn mộc mạc, vẫn đơn sơ.
Quê hương gìn giữ được những cái quang phong cảnh của quê bác như này rất là tuyệt vời đấy.
Mình mong là sẽ có những chuyến sau là mình sẽ lại được về thăm quê Bác.
Khu di tích Kim Liên được thành lập từ năm 1956 đến nay và luôn được mở cửa mỗi ngày trong năm.
Nắng cũng như mưa, trong tà áo dài màu hồng cánh sen, những thuyết minh viên tại đây vẫn miệt mài làm việc.
Mỗi năm, nơi đây thường đón khoảng hơn 1,8 triệu lượt khách trong và ngoài nước.
Tuy nhiên, tất cả chỉ có 16 thuyết minh viên, phụ trách hướng dẫn ba khu vực chính: quê ngoại làng Hoàng Trù, quê nội làng Kim Liên, khu mộ bà Hoàng Thị Loan và núi Trung.
Cùng nhiều di tích đã gắn liền với tuổi.
Nói về nghề hướng dẫn viên của mình, chị Bùi Bích Đảm vẫn cho đó là cái duyên cái nghiệp.
Có lẽ sinh ra và lớn lên nơi mảnh đất xứ Nghệ, khu di tích Kim Liên chính là niềm tự hào để những người con như chị được chia sẻ, được sống trong những câu chuyện về Bác Hồ, vị cha già của dân tộc.
Vậy nên tất cả hướng dẫn viên tại đây đều là những người con xứ Nghệ.
Và để có được những câu chuyện đi vào lòng người, chị Bùi Bích Đàm cũng như các hướng dẫn viên khác phải không ngừng học hỏi, trau dồi những kiến thức, hiểu biết về văn hóa lịch sử và đặc biệt là am tường về cuộc đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh cũng như những người thân trong gia đình.

Bên cạnh đó là những yêu cầu gắt gao về bản lĩnh chính trị.

Năng ứng xử nhanh, không được phép để xảy.

đã bao năm qua chất giọng ngọt ngào lúc nhẹ như thùa của chị đàm cùng các cô hướng dẫn viên nơi đây đã đi vào lòng hàng triệu du khách tạo nên một ấn tượng đặc biệt của khu di tích kiên liên
Như thủa của chị Đảm cùng các cô hướng dẫn viên nơi đây đã đi vào lòng hàng triệu du khách, tạo nên một ấn tượng đặc biệt của khu di tích Kim Liên.
Với họ, có lẽ tài sản lớn nhất chính là giọng nói và tình cảm ngày càng lớn hơn đối với Bác Hồ, vị cha già kính yêu của dân tộc.

Thưa quý vị và các bạn, về với làng sen, với khu di tích Kim Liên.
Cùng những câu chuyện đầy cảm động về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong những ngày cả nước kỷ niệm lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 thật ý nghĩa.
Chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay đến đây là kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư.
phongvanhoaacomnhân dân org vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.